Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều hộ dân kinh doanh sinh vật cảnh tại khu vực đường Trường Trinh.
Phường 15, quận Tân Bình đang hoang mang bởi đã đầu tư hàng tỷ đồng nhưng vẫn không thể kinh doanh được.
Nhập nhằng giữa đơn vị ký hợp đồng cho thuê và các hộ kinh doanh khiến việc kinh doanh bị ảnh hưởng.
Chủ kiosk Hoa Lan Cây Cảnh đã đầu tư gần 300 triệu đồng vào việc sửa sang nâng cấp cửa hàng.
Để trưng bày và kinh doanh hoa lan xuất khẩu trên diện tích gần 100 m hai.
Tuy nhiên, do nhập nhằng trong chuyện tiếp tục ký hợp đồng mà cửa hàng của anh hiện không thể kinh doanh.
Đóng cửa gần một năm nay khiến kinh tế công ty bị thiệt hại. Như gian hàng của tôi là khi tôi mới sang lại là bỏ ra là 70 triệu tiền sang lại, rồi đầu tư cơ sở mặt bằng đây là hết 155 triệu nữa. Là khi nghe thông tin như vậy là không dám.
Trong đơn kiến nghị và xin giải quyết gửi đơn vị cho thuê đất.
Nhiều hộ kinh doanh đã phản ánh việc đơn vị cho thuê đất không quản lý người chặt chẽ.
Dùng hợp đồng đăng ký thu tiền không rõ ràng, làm mất lòng tin của hộ dân.
Được biết, đa phần các hộ kinh doanh ở đây đều đến từ các vùng quê nghèo để mưu sinh lập nghiệp.
Và thuê mặt bằng buôn bán kinh doanh sinh vật cảnh từ nhiều năm qua.
Khu vực này trước đây chỉ là đất bỏ hoang, hố sâu và làm bãi rác thải.
Các hộ dân phải tiến hành san lấp tôn tạo bằng mặt bằng để kinh doanh buôn bán ổn định cho đến nay.
Cũng mong là được ở lại, mà nếu đi thì tụi em cũng phải dọn đi thôi.
Ý là em cũng đã đóng tiền đầy đủ cho anh Ngân rồi, nhưng mà không biết nha. Là em đóng tới cuối tháng 6 năm 2016 này rồi.
Về phía chủ đất là sư đoàn 370, trước đây có ký hợp đồng với các cá nhân tập thể như Kim Minh Quang, Đào Văn Ba, Vương Trí.
Nay phía chủ đất lại để công ty Vương Trí đại diện thu tiền các hộ kinh doanh.
Trong khi đa số kinh doanh đã bỏ ra một số tiền lớn để đầu tư xây dựng cửa hàng, nhà xưởng.
Nay nhận thông báo chuẩn bị giải tỏa khiến việc kinh doanh buôn bán bị ngừng trệ.
Không thể lập nghiệp trên chính mảnh đất mình gắn bó nhiều năm qua.
Giải pháp cho vấn đề này trong các cuộc họp với chủ đất và các đơn vị đại diện thu tiền thuê mặt bằng.
Với các câu trả lời rất chung, rằng khi bà con đi thuê đất phải tìm hiểu kỹ về nguồn gốc đất này rõ ràng rồi mới quyết định đầu tư.
Cho đến nay, một số khu vực đất đang trong dự án chờ giải tỏa bà con phải chấp nhận, chứ chủ đất sẽ không chịu trách nhiệm.
Có cái thông tin là đó cái ga số 10S của Metro người ta thu hồi mặt bằng để người ta làm.
Cái công trình của tàu điện ngầm Metro.
Cho nên là sư đoàn, lúc đó sư đoàn đang còn do dự chưa có dám ký.
Nếu ký vào đó thì đến cái lúc mà đó giao cho Metro đó thì không có đất giao.
Câu hỏi đặt ra ở đây là đại diện phía chủ đất vẫn viện lý do để bắt dân đóng tiền truy thu hoặc đòi giải tỏa trắng để lấy lại mặt bằng.
Mặc dù các hộ kinh doanh yêu cầu phải giải thích rõ ràng và ra thông báo bằng văn bản.
Nhưng chủ đất vẫn không làm và trong các cuộc họp với dân đều không ghi biên bản.
Thiết nghĩ thành phố Hồ.
Hồ Chí Minh đang khuyến khích tinh thần lập nghiệp, phát triển kinh doanh.
Vậy nếu câu chuyện hàng chục hộ kinh doanh khu vực đường Trường Trinh không gây phương hại tới lợi ích quốc gia.
An ninh quốc phòng thì nên có những giải quyết hợp lý nhằm khuyến khích sự phát triển kinh tế.
Và mỗi người dân sẽ là động lực để phát triển kinh tế xã hội của thành phố Hồ Chí Minh.